Phát biểu tại buổi làm việc với Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đặt vấn đề là làm sao để Việt Nam có nền kinh tế phát triển bền vững và tốt hơn, làm sao để ứng phó với biến đổi khí hậu nặng nề như hiện nay, không bị lạc hậu với cuộc cách mạng lần thứ tư mà thế giới đang thực hiện.
Đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm cần các nhà khoa học trí thức tại Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam cần phải dồn công sức để nghiên cứu và đưa công nghệ áp dụng thực tế.
Các cán bộ làm công tác nghiên cứu khoa học cần phải đồng tâm hiệp lực trong phát triển kinh tế nhà nước, cần phải tập hợp đội ngũ tri thức, tập trung nguồn nhân lực để đề xuất tham mưu cho Đảng và Chính phủ những vấn đề quan trọng, áp dụng có hiệu quả những tiến bộ khoa học công nghệ vào đời sống.
Bên cạnh đó, cũng cần phải tháo gỡ khó khăn về chính sách cho khoa học công nghệ.

Thủ tướng yêu cầu cần quan tâm xây dựng đào tạo đội ngũ tri thức khoa học công nghệ, nhất là những chính sách ưu đãi đối với những nhân tài hoạt động khoa học.
Trong đó có những đề tài công trình của lớp trẻ, có những công trình đột phá.
Cần phải có cách làm để khơi dậy niềm đam mê khoa học của lớp trẻ, nhất là trong học sinh, sinh viên, bám sát nhu cầu thực tiễn để có nhiều đề tài thiết thực, phục vụ sự phát triển của đất nước, tăng cường hợp tác quốc tế trong lĩnh vực khoa học.

Cũng như hạn chế trong quá trình phát triển nhằm tạo môi trường đầu tư bền vững.
Thủ tướng nhấn mạnh, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam cần phải vươn lên mạnh mẽ, không trông chờ ỷ lại, làm mai một kiến thức và làm lãng phí giá trị tri thức vốn có của mỗi cá nhân.
Cần phải phát huy trí tuệ để áp dụng khoa học công nghệ vào doanh nghiệp nhằm phát triển kinh tế một cách bền vững.